Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ vừa có ý kiến chỉ đạo về cơ chế quản lý tài chính trong thời gian khai thác thu phí 5 dự án đường cao tốc do Tổng Công ty Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC làm chủ đầu tư.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan, trình cấp có thẩm quyền xem xét, quyết định cụ thể cơ chế quản lý tài sản và cơ cấu nguồn vốn của 5 dự án đầu tư đường cao tốc do VEC làm chủ đầu tư.
Để làm cơ sở ban hành quy chế quản lý tài chính trong thời gian khai thác, thu phí đối với các dự án này.
Trên cơ sở đó, Bộ Giao thông Vận tải trình Thủ tướng Chính phủ quyết định ban hành quy chế quản lý tài chính trong thời gian khai thác, thu phí 5 dự án đường cao tốc do VEC làm chủ đầu tư theo đúng trình tự, thủ tục của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.